Nhân kỷ niệm 128 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, sáng nay, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Và Ban Quản lý Khu Di tích Phủ Chủ tịch phối hợp tổ chức triển lãm và hội thảo khoa học mang tên.
60 năm nhà sàn Bắc Hồ trong khu phủ Chủ tịch.
Triển lãm 60 năm nhà sàn Bắc Hồ trong khu phủ Chủ tịch gồm 200 tư liệu ảnh.
Các trang bản thảo có bút tích với ba phần nội dung chính.
Phần 1 là Chủ tịch Hồ Chí Minh và những ngôi nhà sàn ở chiến khu Việt Bắc.
Phần 2 là ngôi nhà sàn Bắc Hồ tại thủ đô Hà Nội.
Phần 3 là nhà sàn Bắc Hồ, biểu tượng của tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Và tinh thần đoàn kết dân tộc, hội nhập quốc tế.
Người ta không ngờ được rằng là một vị chủ tịch.

Phải nói là sau khi nhà sàn hoàn thành thì Bác Hồ của chúng ta đã 60.
Và ngôi nhà sàn này là do nhân dân.
phần tám là nhà sàn bắc hồ trong khu phủ chủ tịch
phần mười là nhà sàn bắc hồ trong khu phủ thu thu th danh th crash gliện piailed
phần mười một là nhà sàn bắc hồ tại tại tại tại hitler jurassic park
Bác nó đã trở thành cái nơi hội tụ tình cảm của nhân dân trong nước cũng như bạn bè quốc tế, là nhịp cầu hữu nghị nối liền giữa Việt Nam với thế giới.
Nhà sàn Bắc Hồ đó chính là biểu tượng của đạo lý làm người trong sáng, của tác phong, lời nói đi đôi với việc làm của Bác.
Và trong tâm niệm của những con dân Việt Nam và những vị khách nước ngoài đã đến thăm nhà sàn Bắc Hồ sẽ tìm thấy ở nơi đây cái đẹp.
Cái đẹp truyền thống nhưng hiện đại, cái đẹp giản dị nhưng văn minh, cái đẹp của hôm qua, hôm nay và của ngày mai, cái đẹp trong ý niệm cuộc sống để rồi phục vụ cho cuộc sống của người đời.